Thưa quý vị, trong những năm vừa qua, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Kon Tum đã quan tâm thực hiện tốt công tác bán trú cho học sinh vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhờ đó, các em học sinh thuận lợi đến trường học tập, nuôi dưỡng ước mơ cho tương lai.
Đặc biệt là chất lượng học sinh dân tộc thiểu số tỉnh Con Tum ngày càng được nâng cao.
Trường phổ thông dân tộc bán trú trung học cơ sở xã Hiếu, huyện Con Plong có 236 học sinh, gần 100% học sinh là người dân tộc thiểu số.
Trong đó có 183 học sinh được hưởng chế độ bán trú theo Nghị định số 116 của Thủ tướng Chính phủ. Mức hỗ trợ 720.000 đồng và 15 kg gạo cho mỗi em trong một tháng.
Từ nguồn hỗ trợ của nhà nước, nhà trường đã tổ chức bảo đảm mọi điều kiện tốt nhất cho học sinh ăn, ở.
Bên cạnh đó, nhà trường còn huy động sự đóng góp của các nhà hảo tâm, tăng gia trồng rau xanh để cải thiện thêm bữa ăn cho học sinh.
Từ nhà đến trường thì đường cũng rất là xấu, mỗi khi trời mưa thì ngập cầu, có khi là bọn con không về được.
Nhưng mà rất may mắn là chúng con được ở lại bán trú, được thầy cô và thầy cô quan tâm giúp đỡ rất nhiều.
Trong công tác bán trú thì giúp cho trường về công tác thứ nhất là duy trì sĩ số, thứ hai là cái chất lượng học sinh.
Các em ở lại trường thì được thầy cô hướng dẫn cái vấn đề tự học nó đảm bảo, nên nó thay đổi cái chất lượng càng ngày được nâng cao hơn.
Năm 2023-2024, toàn tỉnh Kon Tum.
Có hơn 166.470 học sinh, trong đó có hơn 96.000 học sinh dân tộc thiểu số.
Ngoài việc thực hiện công tác bán trú, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Kon Tum còn xây dựng và mở rộng các mô hình, cách làm hay như bữa ăn trưa yêu thương, mô hình bán trú dân nuôi.
Đặc biệt, nhiều thầy cô đã tự nguyện đóng góp kinh phí để nấu ăn cho các em học sinh không được hưởng chế độ bán trú theo Nghị định 115.
Chúng ta sẽ cố gắng nỗ lực tiến tới là cái sự chăm lo này là một sự chăm lo bền vững.
Chính sách của nhà nước, sự hỗ trợ của nhà nước, đặc biệt là nội lực của người dân trong chăm lo phát triển cho chính con em của mình.
Các em ở bán trú an tâm học tập, bố mẹ không phải lo lắng trong thời gian ở trường từ thứ hai đến thứ bảy.
Qua đó, chất lượng giáo dục đối với học sinh dân tộc thiểu số có sự chuyển biến tích cực.
Vượt qua những khó khăn hiện tại, tỉnh Kon Tum đã và đang nỗ lực thực hiện có hiệu quả mô hình trường bán trú.
Để các em học sinh dân tộc thiểu số cảm thấy mỗi ngày đến trường là một ngày vui.
An tâm học tập, nuôi dưỡng ước mơ cho tương lai và sau này đóng góp xây dựng quê hương.
Còn tại tỉnh Bình Thuận, đồng bào dân tộc thiểu số nơi vùng sâu, vùng xa vẫn thường xuyên thiếu nguồn nước sạch.
Thời gian qua, nhờ chú trọng xây dựng nhà máy cung cấp nước sinh hoạt, người dân đã được nâng cao chất lượng cuộc sống.
Xã La Dạ, huyện Hàm Thuận Bắc có hơn 70% dân cư là đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống ở địa hình đồi núi ngoằn ngoèo nên chưa có hệ thống nước sạch.
Từ năm 2023, nhà nước đã đầu tư hệ thống nước sạch.
Nhiều ngày qua, công nhân Trung tâm Nước sạch và Vệ sinh Môi trường Nông thôn tỉnh đang hoàn tất khâu đấu nối đưa nước sạch vào nhà dân.
Hệ thống nước La Dạ đầu tư hơn 26 tỷ đồng từ nguồn vốn quyết định 134 của Thủ tướng Chính phủ tại tỉnh Bình Thuận.
Chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới và vốn.
Từ khi nhà máy nước La Dạ đưa vào hoạt động cuối năm 2022 với công suất 1.500 m khối ngày đêm.
Thì đến thời điểm hiện nay là đã lắp đặt trên 610 hộ, đạt 50% tỷ lệ hộ dân của toàn xã.
Thuộc vùng sâu, vùng xa, tại xã Bắc Ruộng, huyện Tánh Linh, đường ống đã sẵn sàng nhận nước từ hệ thống măng tố đang được mở rộng.
Tại xã Đồng Kho, xã Huy Khiêm, dự án nhà máy nước Tà Pao đang được đầu tư.
Từ nay đến năm 2027, huyện Tánh Linh triển khai mở rộng hàng loạt dự án cung cấp nước.
Cụ thể, nâng cấp hệ thống nước Đức Bình, tuyến ống cấp nước Đức Bình, Đức Thuận, Lạc Tánh, các trạm bơm tăng áp, tuyến ống cấp nước tại xã Gia An, xã Nghị Đức.
Công suất của nhà máy Măng Tố hiện tại là 1.500 mét khối ngày đêm, cung cấp cho tổng khách hàng hiện tại là 2.278 và trong đó là có 249 khách hàng là đồng bào dân tộc thiểu số.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân tỉnh đã đồng ý chủ trương đầu tư 17 danh mục cấp nước ở những vùng sâu, vùng xa.
Các dự án cần lồng ghép các nguồn vốn từ trung ương, vốn tài trợ đến vốn vay của tổ chức quốc tế.
Ngoài ra, dự án có công suất lớn hơn 5.000 m ba một ngày đêm nên nằm kế cận các công trình thủy lợi có quy mô lớn hoặc sông lớn.
Cần xây dựng cơ chế, chính sách phù hợp nhằm thu hút, hỗ trợ doanh nghiệp đầu tư để sớm đạt mục tiêu 100% hộ dân được sử dụng nước sạch sinh hoạt vào năm.